Để ổn định đời sống cho người dân và góp phần quản lý, bảo vệ, phát triển rừng.
Tỉnh Tuyên Quang hiện đang tập trung thực hiện giao rừng trồng bằng nguồn vốn ngân sách nhà nước đã quy hoạch lại.
Là rừng sản xuất gắn với giao đất lâm nghiệp trên địa bàn.
Gia đình ông Hà Văn Bé, thôn Nhùng Giàm, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Có hơn 4 hectare diện tích rừng trồng đã được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Từ khi được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, gia đình ông yên tâm trồng cây lâm nghiệp, phát triển kinh tế. Từ khi được cấp sổ quyền sử.
Đất thì là mình cái thứ nhất là yên tâm mình làm ăn, cái thứ hai là bà con bên cạnh là không có ai nghĩ là tôi phát sang của ông một tí nào cả, thế là ranh giới nó rõ ràng rồi. Người dân được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trong cái việc phát triển về trồng rừng, đặc biệt là về cây keo trên địa bàn xã Tứ Quận đã mang lại cái hiệu quả kinh tế cao cho hộ gia đình, góp phần vào cái việc là xóa đói giảm.
Theo kế hoạch, tổng diện tích rừng trồng bằng vốn ngân sách nhà nước đã quy hoạch lại là rừng sản xuất dự kiến.
Giao tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang là 22.066 ha.
Diện tích đã phê duyệt phương án giao rừng gắn với giao đất lâm nghiệp là 14.447 ha.
Kết quả thì.
Thì đến nay thì đã thu được về cho nhà nước là trên 125 tỷ.
Thì trong đó nộp ngân sách nhà nước là trên 75 tỷ.
Thì còn lại là phần hưởng lợi của các hộ gia đình cá nhân tham gia vào việc trồng, chăm sóc, bảo vệ rừng.
Để đẩy nhanh tiến độ giao rừng trồng bằng vốn từ ngân sách nhà nước.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã đề nghị các ngành chức năng của tỉnh.
ủy ban nhân dân cấp huyện phối hợp chặt chẽ quyết liệt

Trong tổ chức thực hiện để sớm hoàn thành đúng tiến độ được giao.